Quý vị thân mến, vào ngày hôm nay thì Bắc Bộ tiếp tục có mưa và đáng lưu ý là khu vực miền núi cảnh báo nguy cơ sạt lở đất.
Với lượng mưa từ 40 đến 100 mm.
Mưa xuất hiện ở hầu hết cả vùng, thế nhưng nhiệt độ thì vẫn ở ngưỡng là oi nóng, cao nhất ngày lên tới 35 độ C.
Trái lại với Bắc Bộ, miền Trung ngày hôm nay tạnh ráo cả ngày và nhiệt độ nóng hơn cả ngày hôm qua, có nơi lên tới 35-36 độ.
Thế còn Nam Bộ thì nơi đây vẫn trong hình thái sáng nắng chiều mưa, nhiệt độ hầu khắp cả vùng là 35 độ C.
Và nhiệt độ chi tiết hơn cho từng vùng chúng tôi sẽ cập nhật ở phần cuối chương trình.
Còn bây giờ xin mời quý vị đến với phần tin chi tiết.